Theo thông tin từ Công an tp Hà Nội, sau 11 ngày áp dụng Nghị định số 100.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã tập trung xử lý hơn 52 trường hợp vi phạm.
Tạm giữ gần 2 phương tiện và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe hơn 2.300 trường hợp.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thủ đô trong thời gian tới.
Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội sẽ tăng cường khảo sát, nắm bắt tình hình tuyến địa bàn.
Khu vực quán bar, vũ trường, nhà hàng, quán ăn để bố trí lực lượng tuần tra.
Kiểm soát xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân dẫn đến ủn tắc và tai nạn giao thông.